Bộ Y tế vừa ban hành quyết định hướng dẫn sử dụng khẩu trang phòng chống dịch COVID-19 tại nơi công cộng.
Theo đó, tất cả người dân trừ trẻ em dưới 5 tuổi ở khu vực công cộng cấp độ dịch mức độ 3, 4 phải đeo khẩu trang khi đi ra ngoài.
Bộ Y tế khẳng định việc sử dụng khẩu trang tại nơi công cộng là một biện pháp dự phòng cá nhân.
Góp phần làm giảm sự lây lan của dịch COVID-19, bảo vệ sức khỏe người dân.
Theo hướng dẫn, nơi công cộng được hiểu là nơi phục vụ chung cho nhiều người.
Tại những địa điểm có không gian kín như là dạp hát, dạp chiếu phim, vũ trường, nhà hàng.
Hoặc các địa điểm có không gian mở như sân vận động, công viên, đường phố, bến xe.
Bộ Y tế quy định các trường hợp bắt buộc phải sử dụng khẩu trang áp dụng chung với người có biểu hiện.
Viêm đường hô hấp cấp, người mắc hoặc là nghi ngờ mắc covid mười chín.
Tất cả các đối tượng trừ trẻ em dưới 5 tuổi khi đến nơi công cộng thuộc khu vực đã được công bố cấp độ dịch ở mức độ 3 hoặc.